Tại nhà thi đấu Khánh Hòa, ban tổ chức giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 37.
Tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau 2019 đã diễn ra buổi họp báo về giải đấu và tiến hành thi đấu nội dung đồng đội.
Tham gia giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 37 có 148 vận động viên của 14 đoàn trong cả nước.
Là Công an Nhân dân, Hà Nội T&T, Lâm Đồng, Hải Phòng, Khánh Hòa, Quân đội, Thành phố Hồ Chí Minh, Tây Ninh, Tiền Giang.
Vĩnh Long, Đà Nẵng, Hà Nội, Hải Dương và Đồng Nai.
Ban tổ chức giải sẽ trao cúp huy chương ở 7 nội dung: đồng đội nam, đồng đội nữ, đôi nam, đôi nữ, đôi nam nữ, đơn nam và đơn nữ.
Ngoài ra còn có các giải thưởng phụ như vận động viên nam nữ trẻ xuất sắc nhất, giải dành cho địa phương tích cực xây dựng phong trào bóng bàn.
Địa phương đăng cai. Năm nay một lần nữa ban tổ chức tiến hành bầu chọn danh hiệu Hoa Khôi bóng bàn và trao bảo hiểm cho toàn bộ các thành viên tham dự giải.
Trong sáng 20 tháng 5, các vận động viên bắt đầu thi đấu nội dung đồng đội nam và nữ.
Ở buổi thi đấu này, các đội bóng mạnh ở mùa giải trước đều thể hiện được trình độ vượt trội.
Lễ khai mạc giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 37 tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2019 được tổ chức vào tối nay 20 tháng 5.
Giải đấu diễn ra trong 6 ngày từ 20 đến 26 tháng 5 năm 2019.